Bác sĩ Phạm Thị Ngọc Hân, trưởng khoa nhi Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới cho biết.
Cháu bé sinh non ở tuần thứ 31, nặng 1,75 kg, được kíp trực của khoa đón trong phòng đẻ lúc 2 giờ sáng.
Bệnh nhi gặp tình trạng suy hô hấp nhanh được cho thở máy, trên cơ thể nhỏ bé có nhiều dị tật bẩm sinh.
Ekip liên chuyên khoa đã tiến hành hội trần với quyết định thực hiện phẫu thuật ngay sau đó.
Được biết, mẹ của bệnh nhi này sinh năm 2007, trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Cháu bé sinh ra với các dị tật bẩm sinh như khe hở thành bụng.
Từ khi sinh ra, ruột của cháu bé bị sổ ra ngoài, nguy cơ nhiễm khuẩn rất cao.
Bác sĩ Bùi Xuân Hải, trưởng khoa gây mê hồi sức cho biết, đây là ca phẫu thuật đặc biệt.
Vì bệnh nhi sinh non tháng, suy hô hấp, chức năng các cơ quan như tim, phổi, gan, thận não chưa hoàn thiện.
Khả năng gây mê hồi sức để chịu đựng được cuộc phẫu thuật rất khó khăn.
Theo bác sĩ Hải, áp lực đối với ekip phẫu thuật là rất lớn, đòi hỏi độ chính xác rất cao.
Nhất là đối với các loại thuốc gây mê, dịch truyền.
Khi đưa vào cơ thể nhỏ yếu ớt phải chính xác đến từng ml.
Nếu không nguy cơ ngừng tim, ngừng thở ngay trên bàn mổ là rất lớn.
Sau hơn một giờ chạy đua với thời gian, với sự phối hợp nhịp nhàng của các y bác sĩ.
Kỹ thuật viên liên chuyên khoa, ca phẫu thuật đã thành công.
Bệnh nhi được xếp các quai ruột vào ổ bụng và tạo hậu môn nhân tạo.
Bệnh nhi bẩm sinh không có hậu môn.
Hậu phẫu, bệnh nhi được chăm sóc đặc biệt tại đơn nguyên hồi sức tích cực chống độc nhi sơ sinh.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Điều đáng mừng là chỉ sau 2 ngày được phẫu thuật, cháu bé đã cai được máy thở.
Hiện tại, các chỉ số sinh tồn của bệnh nhi ổn định và đang được nuôi dưỡng tĩnh mạch hoàn toàn.
Chúng tôi đang tập trung chăm sóc và điều trị để bé sớm được gặp mẹ.
Bác sĩ Phạm Thị Ngọc Hân, trưởng khoa nhi cho biết.
Dị tật bẩm sinh có thể xảy ra ở bất kỳ lúc nào trong thời kỳ mang thai.
Nhưng phần lớn là trong 3 tháng đầu của thai kỳ khi các bộ phận cơ thể của thai nhi đang hình thành.
Dị tật bẩm sinh gây ảnh hưởng đến quá trình phát triển thể chất, tinh thần và trí tuệ của trẻ.
Tuy nhiên, dị tật bẩm sinh hoàn toàn có thể chẩn đoán, phát hiện và sàng lọc sớm.
Ngay từ những tháng đầu của thai kỳ thông qua các phương pháp sàng lọc trước sinh.
Theo bác sĩ Nguyễn Giang, Bệnh viện Nhi Trung ương, sàng lọc trước sinh là tập hợp các phương pháp kiểm tra.
Và xét nghiệm trong suốt thời gian mang thai để biết được tình trạng sức khỏe chính xác của thai nhi.
Mục đích cụ thể của việc sàng lọc trước sinh là để phát hiện sớm dị tật bẩm sinh cho thai nhi.
Giúp thai phụ có thể phát hiện các bệnh lý để sinh con khỏe mạnh, bình thường.
Ngoài ra còn giúp cải thiện và nâng cao chất lượng giống nòi, giảm gánh nặng bệnh tật về sau.
Sàng lọc trước sinh giai đoạn đầu thai kỳ.
Vào giai đoạn đầu của thai kỳ nên sàng lọc trước sinh, thực hiện các xét nghiệm và siêu âm để chẩn đoán dị tật.
Giai đoạn đầu này nên đi thực hiện sàng lọc từ tuần 11 đến tuần 13 sẽ mang lại kết quả chính xác nhất.
Sàng lọc giai đoạn trước sinh và giai đoạn đầu của thai kỳ với mục đích siêu âm hình thái của thai nhi.
Như đo kích thước của khoảng sau gáy, đo độ mờ da gáy nhằm phát hiện xem thai nhi có mắc bệnh đau hay một số bệnh lý khác.
Xét nghiệm máu mẹ như xét nghiệm máu thường quy, xét nghiệm double test, sinh thiết gai rau để chuẩn đoán các trường hợp nghi ngờ bất thường.
Cũng như tiền sử bệnh của bản thân hoặc gia đình.
Sàng lọc trước sinh vào giai đoạn giữa thai kỳ.
Sàng lọc trước sinh giai đoạn giữa thai kỳ cũng rất quan trọng, giúp phát hiện các bất thường về hình thái và cấu trúc cơ quan của thai nhi.
Như các bất thường về hệ thần kinh, các bất thường về hệ thần kinh tim mạch, các dị tật của dạ dày, ruột, các dị tật về hệ sinh dục.
Các dị tật về hệ cơ xương, đồng thời xét nghiệm nước ối và xét nghiệm máu mẹ để kịp thời phát hiện các bất thường về nhiễm sắc thể.
Nên sàng lọc vào tuần thứ 16 đến tuần thứ 18 của thai kỳ.
Sàng lọc trước sinh và giai đoạn cuối thai kỳ.
Trước khi sinh, thai phụ vẫn cần làm một số xét nghiệm để đảm bảo cho quá trình sinh đẻ diễn ra được thuận lợi.
Sàng lọc giai đoạn cuối thai kỳ chủ yếu là sàng lọc các vi khuẩn, virus ở âm đạo, nên thực hiện từ tuần thứ 22 đến tuần thứ 26 của thai kỳ.
Mọi phụ nữ mang thai đều nên tham gia xét nghiệm sàng lọc trước sinh để có thể phát hiện một cách sớm nhất những bất thường của thai nhi.
Đặc biệt, đối với các thai phụ có tiền sử sau thì việc xét nghiệm sàng lọc trước sinh càng nên thực hiện.
Thai phụ sảy thai hay thai chết lưu trong những lần mang thai trước, tiền sử có con bị dị tật bẩm sinh và các rối loạn di truyền bệnh đau.
Gia đình có người thân mắc các dị tật bẩm sinh và bệnh lý di truyền, các bà mẹ thường xuyên tiếp xúc với hóa chất độc hại, tia xạ, thai phụ lớn tuổi trên 35 tuổi.